Bệnh viêm gan bí ẩn đang hoành hành có thể là một trong số những di chứng hậu COVID-19 ở trẻ em.
Đây là thông tin nghiên cứu từ nhóm chuyên gia Đại học Imperial College London cung cấp.
Theo nghiên cứu mới vừa được công bố trên tạp chí The Lancet.
Các ca viêm gan cấp tính ở trẻ em gần đây có thể là kết quả của tình trạng nhiễm virus gốc corona.
Sau đó tiếp tục nhiễm adenovirus.
Tình trạng này tạo thành ổ chứa virus trong đường ruột của trẻ.
Hai loại virus này cộng hưởng và kích hoạt tế bào miễn dịch lặp đi lặp lại.
Hay nói cách khác, ổ chứa virus làm nhiễu tín hiệu phản ứng của hệ miễn dịch.
Tạo thành các siêu kháng nguyên lập lại và gây ra tình trạng phản ứng quá mức trong cơ thể.
Adenovirus tác động thêm làm ổ viêm nặng hơn.
Dẫn đến các bất thường ở hệ miễn dịch như tình trạng viêm gan cấp tính được báo cáo gần đây.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Phạm Anh Hoa, trưởng khoa gan mật, Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Hiện chưa xác định được chính xác nguyên nhân gây bệnh của những ca bệnh viêm gan cấp tính này.
Cho đến nay, trên thế giới, tỷ lệ tổn thương gan gây suy gan cấp không rõ nguyên nhân vẫn dao động trong khoảng 25.
Tuy nhiên, các ca bệnh này khá tản phát và không xuất hiện thành chùm ca bệnh như các ca bệnh viêm gan chưa rõ nguyên nhân.
Hiện đang được đề cập nhiều trong những ngày gần đây.
Có một số giả thuyết được đưa ra và các nhà khoa học tập trung nghiên cứu và làm rõ.
Thứ nhất, sự liên quan của adenovirus.
Đặc biệt là chủng adenovirus 41 tới sự khởi phát tổn thương gan cấp tính.
Thứ hai, vai trò gây tổn thương gan của virus SARS-CoV-2 gây bệnh covid.
Thứ ba, sự xuất hiện của một biến thể virus mới hay không.
Thứ tư, sự thay đổi và đáp ứng miễn dịch của trẻ sau mắc covid mười.
Cũng như đáp ứng với các virus thông thường khác.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, có 70% bệnh nhân trong nhóm viêm gan chưa rõ nguyên nhân ở Anh và 50%
Số ca bệnh ở Mỹ phát hiện có adenovirus chủng 4.
Đây là loại virus đã được phát hiện từ năm 1953 với nhiều chủng và có thể gây bệnh ở nhiều cơ quan.
Các tổn thương thường gặp nhất do adenovirus là viêm đường hô hấp, viêm kết mạc mắt, đau mắt đỏ, viêm bàng quang, viêm não màng não.
Sau rotavirus, adenovirus là nguyên nhân thứ hai gây bệnh ở đường tiêu hóa với các triệu chứng ở dạ dày, ruột.
Ở trẻ nhỏ, các rối loạn tiêu hóa thường gặp do adenovirus bao gồm tiêu chảy, nôn, buồn nôn.
Theo các nghiên cứu trước đây.
Các bằng chứng trong xét nghiệm kháng thể cho thấy đa số trẻ nhỏ từng nhiễm adenovirus ít nhất một lần trong giai đoạn từ 0 đến 4 tuổi.